Tại xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện ổ dịch bệnh lở mồm long móng trên đàn lợn.
Bước đầu dịch đã được các cơ quan chức năng khoanh vùng khống chế, không để lây lan ra diện rộng.
Dịch lở mồm long móng xuất hiện ban đầu tại 6 thôn bản thuộc xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.